Với mục đích tuyên truyền sâu về chủ trương chính sách, hướng dẫn và phổ biến các quy định của pháp luật trong lĩnh vực việc làm.
Đến với các tầng lớp quần chúng nhân dân, sáng nay tại Hà Nội, Báo Điện tử Đảng Cộng sản Việt Nam phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Chính thức ra mắt chuyên trang việc làm từ chính sách đến thực tiễn.
Chuyên trang có các chuyên mục tin tức sự kiện, chính sách và pháp luật, trao đổi nghiên cứu.
Đây cũng là diễn đàn cho các nhà khoa học, chuyên gia phản biện và đóng góp những đề tài nghiên cứu, bài viết chuyên sâu trong lĩnh vực lao động việc làm.
Là diễn đàn phản biện về chế độ chính sách của người lao động, nhà tuyển dụng lao động.
Qua đó giúp cơ quan quản lý các cấp, đặc biệt là Cục Việc làm, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp nhận những thông tin thiết thực.
Tổng hợp, nghiên cứu và tham mưu để hoàn thiện thể chế, chính sách về việc làm, thị trường lao động và quản lý lao động.
Giúp các nhà quản lý có những nhìn nhận, đánh giá để điều chỉnh và quản lý các quan hệ xã hội trong lĩnh vực lao động, việc làm phù hợp hơn, đáp ứng nhu cầu đòi hỏi của thực tiễn.